Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh khóa 9 đã tiến hành kiện toàn công tác nhân sự của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trong đó đã bầu bổ sung hai phó chủ tịch UBND thành phố.
Bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố và ông Lê Hòa Bình, Giám đốc Sở Xây dựng thành phố.
Được bầu làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh nhiệm kỳ năm hai nghìn.
Bà Phan Thị Thắng, sinh năm 1976, quê quán tỉnh Long An, là Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy.
Từng kinh qua các chức vụ Giám đốc Sở Tài chính, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố.
Ông Lê Hòa Bình sinh năm 1970, quê quán tỉnh Quảng Ngãi, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy.
Từng đảm nhiệm các chức vụ Chủ tịch UBND quận 7, Giám đốc Sở Xây dựng.